Chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại với chuyên mục tư vấn sức khỏe của báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Thưa quý vị, nếu như trong gia đình bạn có người mắc bệnh đau dạ dày hay chính bản thân bạn có căn bệnh này.
Thì chắc hẳn bạn cũng biết giấc ngủ ban đêm luôn là nỗi ám ảnh.
Tuy nhiên, chúng ta ít ai biết rằng tư thế nằm ngủ như thế nào cũng giúp cơn đau dạ dày giảm bớt và cải thiện được chất lượng giấc ngủ một cách hiệu quả.
Trong video ngày hôm nay, hãy cùng Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Thị Vân Hồng, nguyên Phó trưởng khoa tiêu hóa, Bệnh viện Bạch Mai tìm hiểu tư thế nằm phù hợp với người bệnh bị đau dạ dày nhé.
phó giáo sư tiến sĩ nguyễn thị vân hồng nguyên phó trưởng khoa tiêu hóa bệnh viện bạch mai tìm hiểu tư thế nằm phù hợp với người bệnh bị đau dọa dày nhé
Thực quản. Còn với tư thế nghiêng phải hay tư thế nằm sấp thì là những cái tư thế làm thường khởi phát những cái cơn đau của dạ dày, nhất là đối với người đang có những cái bệnh lý của dạ dày. Và nếu là người chưa bị những cái bệnh lý dạ dày thì ở tư thế nghiêng phải hay tư thế nằm sấp thì là dịch dạ dày chui lên thực quản rất là dễ dàng và làm xuất hiện những cái
Chứng của trào ngược dạ dày lên thực quản ạ. Như vậy, theo chuyên gia, tư thế nằm phù hợp nhất cho người bị đau dạ dày là nằm nghiêng bên trái và nằm ngửa.
Bạn hãy tránh xa nằm tư thế nghiêng bên phải hay nằm sấp để bệnh đau dạ dày không tiến triển nặng hơn.
Trong đó, nằm nghiêng bên trái là tư thế hiệu quả nhất trong việc làm giảm các triệu chứng nặng nề của bệnh nhân đau dạ dày.
Như đã biết, cấu tạo của dạ dày có hình chữ G, nên việc nằm nghiêng bên trái sẽ giúp dạ dày và tuyến tụy luôn thấp hơn thực quản.
Điều này giúp hiện tượng trào ngược dạ dày giảm đi đáng kể.
Ngay cả khi cơ thắt thực quản bị giãn thì dịch vị vẫn sẽ ở trong dạ dày, khó có thể trào lên thực quản.
Do dạ dày nằm chủ yếu ở bên trái của cơ thể nên ngủ nghiêng về bên trái làm giảm áp lực và giúp hệ tiêu hóa hoạt động hiệu quả hơn.
Ngoài ra, duy trì tư thế này sẽ giúp cơ thể dễ dàng chuyển chất thải từ ruột non đến ruột già thông qua van hồi, manh tràng.
Từ đó giúp giảm ứ đọng thức ăn trong dạ dày, ngăn ngừa đầy bụng, táo bón và các vấn đề về tiêu hóa khác, làm giảm các cơn đau dạ dày.
Nằm ngủ nghiêng về bên trái cũng giúp người bệnh giảm mức độ của cơn đau dạ dày, giảm tình trạng ngưng thở do thức ăn trào lên cuống họng khi ngủ.
Đồng thời giúp giảm ngủ ngáy và giảm tiết dịch vị.
Nhờ vậy, giúp ngăn ngừa tình trạng dư thừa acid trong dạ dày, ợ chua và ợ hơi.
Tương tự như nằm nghiêng sang bên trái, nằm ngửa với gối cao đầu cũng giúp dạ dày nằm thấp hơn thực quản, hạn chế hiện tượng axit dạ dày và thức ăn bị trào ngược lên thực quản.
Hơn nữa, khi nằm gối cao đầu, thực quản sẽ chếch cao hơn về phía đầu, dịch vị dạ dày sẽ khó có thể trào ngược lên cuống họng.
Tuy nhiên, tư thế nằm nghiêng bên trái vẫn là tối ưu nhất cho những người bị mắc bệnh đau dạ dày.
Tư thế nằm ngửa kê cao đầu chỉ nên áp dụng khi bạn không quen hay đã mỏi với tư thế nằm nghiêng.
Hoặc khi bạn gặp các vấn đề về cột sống, gặp chấn thương do tư thế này, cột sống được duỗi thẳng, giúp bạn hạn chế những cơn đau mà bạn có thể gặp phải.
Cách thực hiện tư thế nằm ngửa cao đầu như sau.
Nằm ngửa trên giường, dùng gối kê cao đầu, sao cho đầu cao lên từ 10 đến 15 cm.
Nếu bạn bị đau dạ dày nặng, cơn đau dữ dội thì bạn nên có thể nâng cao chân giường ở phía trên lên từ 20 đến 30 cm.
Cũng theo bác sĩ.
Nằm sấp có thể gây áp lực lên các cơ quan nội tạng, thậm chí gây khó thở khi nằm ở tư thế này quá lâu.
Trái với tư thế nằm nghiêng bên trái hay nằm ngửa, nằm sấp sẽ khiến dạ dày cao hơn thực quản, kích thích trào ngược dạ dày và gây tức bụng, khó tiêu, làm tình trạng đau dạ dày của bạn trở nên nghiêm trọng hơn.
Tương tự với tư thế nằm sấp, tư thế nằm nghiêng bên phải cũng là không nên.
Khi nằm nghiêng bên phải sẽ làm tăng nguy cơ trào ngược dạ dày, gây ra hiện tượng ợ nóng, ợ chua, khó chịu trong khi ngủ, từ đó dẫn đến mất ngủ.
Ngoài những vấn đề về tư thế nằm phù hợp, người bệnh mắc bệnh đau dạ dày cũng cần biết một số lưu ý sau để hỗ trợ cho quá trình điều trị bệnh tốt hơn.
Tư thế nằm ngửa kêu cao đầu rất phù hợp với người bị đau dạ dày.
Tuy nhiên, những người thừa cân, béo phì nên hạn chế việc nằm tư thế này trong thời gian quá lâu, do nằm ngửa có thể gây chèn ép lên dạ dày và khó thở.
Thứ hai, nên ăn trước khi đi ngủ từ 3 đến 4 tiếng, tránh ăn khuya, tránh ăn quá no để tránh việc dạ dày phải hoạt động quá nhiều khi ngủ, tránh dẫn đến đau dạ dày, giúp bạn ngủ ngon và sâu giấc hơn.
Ngoài ra, bạn cần tránh thức khuya, tránh căng thẳng và stress.
Do việc thần kinh bị căng thẳng, lo lắng có thể dẫn đến làm cản trở quá trình tiêu hóa thức ăn, gây đau dạ dày và khó đi vào giấc ngủ ngay.
Vì vậy, bạn nên kiểm soát căng thẳng và thư giãn đầu óc trước khi ngủ.
Bên cạnh việc áp dụng các tư thế nằm ngủ phù hợp để đảm bảo giấc ngủ một cách tốt nhất, người bệnh bị đau dạ dày nên sử dụng thuốc đặc trị theo đơn mà các bác sĩ chỉ dẫn.
Có một chế độ ăn uống sinh hoạt hợp lý, cũng như sử dụng thêm các sản phẩm bổ sung, hỗ trợ cho quá trình điều trị bệnh đau dạ dày để tình trạng.